Tổng thống Mỹ Joe Biden đã kêu gọi các công ty dầu khí lớn của nước này sử dụng lợi nhuận vào việc giảm chi phí cho người dân Mỹ và tăng sản lượng.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh nhiều công ty dầu khí tại Mỹ đã thông báo mức lãi kỷ lục do giá dầu tăng cao.
Tổng thống Biden đã chỉ trích các công ty dầu mỏ đang thu được lợi nhuận lớn, trong khi người Mỹ đa số đang phải chịu khó khăn vì lạm phát.
Không phải ai cũng dũng cảm đứng ra khi đối mặt với khó khăn chung. Các doanh nghiệp dầu khí đã không làm như vậy.
Ngành công nghiệp dầu mỏ đã không đạt được cam kết đầu tư vào Mỹ, ủng hộ người dân Mỹ.
Từng công ty dầu mỏ lớn đã báo cáo lợi nhuận kỷ lục, công ty được hưởng điều đó.
Đó là phần thưởng công bằng cho công việc họ làm, sự đổi mới mà họ tạo ra, nhưng ý tôi là lợi nhuận cao đến mức khó tin.
Trước đó, các tập đoàn năng lượng lớn như ExxonMobil và Chevron đã thông báo mức lợi nhuận tăng mạnh, một phần nhờ giá dầu thế giới tăng cao.
Theo báo cáo kinh doanh của ExxonMobil.
Lợi nhuận của hãng trong quý 3 tăng gấp 3 lần lên tới gần 20 tỷ đô la Mỹ.
lợi nhuận của chevron trong quý ba cũng tăng tám mươi bốn lên tới hơn mười một tỷ đô la mỹ